Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay ngày 6 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo song tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày bảy tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới chủ yếu di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 mười năm km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 240 km về phía tây.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp tám cấp chín từ sáu mươi đến chín mươi km một giờ giật cấp mười một